Nhưng bà khóc nhiều tới nỗi khiến lời nói bị ngắt quãng, đọc thành tiếng không rõ ràng.
Suốt quá trình xét xử, bà Trương Mỹ Lan nhiều lần cho biết không nhớ rõ chính xác con số tiền tỷ cho nhân viên, tặng 2 tỷ hay 40 tỷ bà không nhớ.
Thế nhưng vị chủ tịch Vạn Thịnh Phát lại nhớ rất rõ giờ, phút, ngày, nơi mà bà bị bắt.
Bị cáo còn cho biết nhớ từng thời khắc ở trong trại tạm giam, diễn tả chân thực khi nói lời sau cùng.
Bà tặng nhân viên SCB cổ phần trị giá.
bà tặng nhân viên scb cổ phần trị giá một triệu và coi đó là rất nhỏ so với tôi
Thế nhưng tại tòa, bà lại không dưới hai lần thốt lên tình cảnh cả gia tộc tôi nợ nần.
Người phụ nữ sở hữu khối tài sản khổng lồ khiến ai cũng phải trầm trồ.
Bị cáo buộc chiếm đoạt 304.000 tỷ đồng, nhưng vào giờ phút bày tỏ cảm xúc sau cùng.
Lại chỉ nức nở khao khát một bữa cơm ngồi cùng gia đình.
Không biết còn có cơ hội gặp nhau nữa hay không, có được cùng nhau ăn chung một bữa cơm nữa hay không.
Số lượng bị cáo, luật sư, người tham gia phiên tòa đông khiến tòa án phải bố trí 3 phòng để xét xử.
Có 4 màn hình TV được truyền cho người theo dõi phiên tòa.
Hai màn hình quay hai góc khác nhau của phòng xét xử chính gồm hội đồng xét xử.
Viện Kiểm soát, bà Trương Mỹ Lan cùng một số bị cáo, luật sư.
Màn hình thứ ba là phòng xét xử thứ hai ở bên ngoài, gồm các bị cáo còn lại, rộng hơn.
Và màn hình cuối cùng là phòng của những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan và người nhà bị cáo.
Các bị cáo được xem là người nhà của nhau.
Như bà Trương Mỹ Lan và chồng là Chu Lập Cơ, cháu gái Trương Huệ Vân cũng không được ngồi cùng một phòng xử.
Trên chiếc xe tù dẫn giải rời khỏi tòa về trại giam, tôi chỉ ước bắt được những bàn tay vẫy của người thân bên lề đường.
Hay qua màn hình TV để tìm cháu ruột, chồng, người thân của tôi. Tôi tan nát cả cõi lòng, bà Trương Mỹ Lan nói.
Vụ án này có 79 bị cáo có mặt tại tòa.
Nếu tính theo phép đơn giản nhất, mỗi bị cáo đều có người thân ngồi theo dõi.
Thì sẽ có khoảng gần 80 người ngồi.
Dự khán, nhưng có lẽ không nhiều bị cáo có được may mắn này.
Suốt một tháng qua, tại phòng xử dành cho người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan và người thân.
Theo quan sát của phóng viên, ngày nhiều nhất chỉ có khoảng 30 người, phần lớn là người liên quan.
Có ngày chỉ có 7 đến 8 người.
Chưa gặp được gia đình là câu mà nhiều bị cáo bày tỏ trong lời nói sau cùng.
Cho biết mười mấy tháng từ khi bị tạm giam, họ chưa gặp lại người thân.
Ngồi ở trong phòng báo chí theo dõi bốn màn hình.
Có nhiều hôm, phóng viên bắt gặp người phụ nữ ở phòng dự khán cứ đứng sát vào màn hình vẫy tay chào, cười.
Có lúc lại cũng thấy vài người khác cứ đứng ở gần màn hình vẫy tay liên tục.
Vào một ngày quan sát kỹ hơn, tôi thấy ở những góc màn hình khác.
Một vài bị cáo cũng vẫy tay chào lại, mỉm cười đáp lại.
Hay làm biểu tượng ghi nhận sẽ cố gắng để truyền lại qua màn hình TV.
Khuôn viên tòa án được kiểm soát chặt chẽ, nhiều lớp an ninh.
Nên cũng không hề có bóng dáng người thân nào đứng chờ ở sân tòa.
Những khoảnh khắc ngắn ngủi truyền tín hiệu qua màn hình TV từ khoảng cách xa như vậy.
Có lẽ giúp các bị cáo ngồi ngoài phần nào.
Nói lời sau cùng, nhiều bị cáo nhắn gửi tới người thân, gia đình, bạn bè.
Nói những câu xin lỗi thả thiết.
Nhiều người ngồi ở phòng dự khán đã rơi nước mắt theo.
Suốt một tháng qua, đoàn xe gần 20 chiếc bao gồm xe phạm, ô tô khách 29 chỗ.
Xe chở lực lượng y tế, cán bộ công an đều đặn khởi hành từ trại tạm giam T3.
Huyện Củ Chi, tp hcm.
Đến Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh quận 1.
Theo chia sẻ từ một số cảnh sát tham gia bảo vệ an ninh phiên tòa.
Có khoảng 300 cảnh sát đã được huy động.
Lực lượng chia thành nhiều nhóm, dẫn đoàn, dẫn giải bị cáo.
Bảo vệ trong phòng xử án và dự khán, đảm bảo trật tự khuôn viên bên trong và xung quanh tòa án.
Với bác sĩ của Bệnh viện Công an tp Hcm tham gia phụ trách y tế.
Có người phải đi từ 3 giờ sáng ở trung tâm thành phố để lên trại T30, nhập chung đội hình di chuyển.
Họ về tới nhà khi đồng hồ điểm 21 đến 22 giờ.
Một tháng qua đều đặn, 5 giờ đến 5 giờ 30.
Các chiến sĩ xuất phát từ trại giam T30, trích xuất bị cáo đến tòa vào khoảng 6 giờ 30.
Các bị cáo được chia thành nhiều nhóm, riêng bị cáo Trương Mỹ Lan được áp giải riêng một xe.
Tại tòa, an ninh được triển khai nghiêm ngặt, bố trí lực lượng khắp nơi để đảm bảo trật tự phiên tòa được diễn ra.
Số lượng bị cáo nhiều, lực lượng đông, thời gian xét xử kéo dài và liên tục.
Giờ trưa, các bị cáo được bố trí ở lại Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chứ không áp giải về lại trại tạm giam như nhiều vụ án khác.
Cuối ngày đến hơn 17 giờ, khi hội đồng xét xử chuẩn bị tuyên bố kết thúc ngày xét xử.
Tất cả đội hình xe được dàn thành hàng theo các vị trí đã được sắp xếp, nổ máy chờ sẵn.
Các bị cáo lần lượt được áp giải ra xe.
Khi đã đủ đội hình, 3 đến 4 xe cảnh sát dẫn đoàn chạy trước, chỉ huy đoàn sẽ nói qua bộ đàm.
Đọc tên xe theo 4 chữ số cuối của biển số. Các xe theo đó lần.
Lượt di chuyển ra khỏi tòa án. Mọi công đoạn được triển khai rốt ráo, chuẩn chỉnh, nghiêm túc. Trong phần nói lời sau cùng của các bị cáo, nhiều người đã gửi lời cảm ơn đến trại tạm giam.
Lực lượng dẫn giải, bảo vệ trật tự phiên tòa, y tế đã chăm sóc, hỗ trợ, động viên tinh thần, chăm lo ăn uống cho các bị cáo.
Một tháng ngồi theo dõi phiên tòa, nhóm phóng viên ngợp trước những con số được nêu ra trong vụ án.
Nhiều lần nghe qua số tiền, người viết phải dò lại cáo trạng vì sợ nghe nhầm.
Triệu tỷ, trăm nghìn tỷ, chục nghìn tỷ, người gây thiệt hại.
Ít nhất cũng vài chục tỷ đồng.
Tôi nhớ lại phòng xét xử của Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh 5 năm trước.
Ông Đặng Lê Nguyên Vũ, Chủ tịch Tập đoàn Trung Nguyên, từng gây sốt với câu nói.
Tiền nhiều để làm gì mà hôm nay ngồi như thế này?
Câu nói này của ông Vũ có lẽ đúng với cảm xúc nhìn từ phiên tòa đại án này.
3 ngày nữa, hội đồng xét xử sẽ đưa ra phán quyết cuối cùng dành cho các bị cáo.
Mỗi người sẽ phải đón nhận bản án tương xứng với hậu quả do hành vi của mình gây ra.
Vậy là vụ án.
Vạn Thịnh Phát đã dần đi đến hồi kết.
Đâu sẽ là bản án cuối cùng mà hội đồng xét xử tuyên phạt cho các bị cáo?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.